Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam, trưởng Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Đã có cuộc họp trực tuyến với các điểm cầu.
Bao gồm 9 bệnh viện tuyến trung ương và sở y tế bệnh viện khu vực có dịch.
Sau khi nghe báo cáo và các ý kiến trao đổi đề xuất của chuyên gia bác sĩ ở các điểm cầu.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam lưu ý, trong công tác điều trị phải hết sức tập trung bởi căn bệnh này rất nguy hiểm.
Lơ là một chút là diễn biến xấu rất nhanh, phải nỗ lực cao nhất không để có bệnh nhân tử vong.
Phó Thủ tướng cũng nhấn mạnh, cả hệ thống, trước hết là hệ thống y tế phải chia lửa với Đà Nẵng.
Bệnh viện Trung ương Huế phải sẵn sàng đón nhận những bệnh nhân dương tính có bệnh nền.
Bộ Y tế tăng cường các đội cơ động của các bệnh viện đầu ngành.
Hỗ trợ cho Bệnh viện Trung ương Quảng Nam để sẵn sàng công tác cách ly, điều trị bệnh nhân COVID-19.
Tất cả các biện pháp chống dịch không chỉ y tế mà các lực lượng khác và toàn xã hội phải hiệp đồng chặt chẽ.
Vận hành nhịp nhàng như một cỗ máy.
Chỉ cần một mắt xích, một con ốc vít bị lỏng thì cả cỗ máy sẽ bị ảnh hưởng, thậm chí có thể gây hậu quả nghiêm trọng.